Trước thực trạng tại nhiều con suối lớn trong lòng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thường xuyên ô nhiễm môi trường vào mùa khô và ngập nước vào mùa mưa.
Những năm gần đây, tỉnh Đồng Nai đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng từ ngân sách để thực hiện nạo vét cải tạo.
Đến thời điểm này, ngoài suối săn máu đã đi vào hoạt động, phát huy tác dụng.
Nhiều dự án nạo vét cải tạo suối khác đang khẩn trương thi công để hoàn thành trước mùa mưa năm nay.
Đến thời điểm này, dự án nạo vét cải tạo suối Tân Mai với kinh phí đầu tư trên 45 tỷ đồng đã thực hiện được 85% khối lượng công trình.
Đơn vị thi công đang tập trung nhân lực, máy móc gấp rút hoàn thành trước mùa mưa.
Cùng với đó, dự án nạo vét cải tạo suối Bà Bột được đầu tư hơn 20 tỷ đồng từ phường Tam Hiệp đổ ra sông Đồng Nai.
Cũng đang gấp rút thi công đoạn cuối tuyến.
Đây là hai dự án nằm trong danh mục dự án trọng điểm cấp bách để chống ngập.
Cải tạo cảnh quan và hạn chế ô nhiễm môi trường cho đô thị Biên Hòa.
Do đó, các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa ưu tiên nguồn vốn.
Tập trung tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình thực hiện, bảo đảm dự án hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Với lại dự án suối Tân Mai cũng như suối Ba Bột.
Các cái khó khăn vướng mắc về hồ sơ về tất cả thì đã được tháo dỡ.
Còn lại chỉ đạo tập trung triển khai ở công trường, đảm bảo được cái chất lượng công trình.
Cũng như là đảm bảo được cái hiệu quả.
Mục đích là tiêu thoát nước của hai tuyến suối.
Cùng với dự án nạo vét cải tạo suối Săn Máu đã hoàn thành, phát huy tác dụng.
Thì việc các dự án nạo vét suối Tân Mai, suối Bà Bột được hoàn thành trước mùa mưa năm nay.
Sẽ góp phần giảm ngập tại nhiều khu vực của đô thị Biên Hòa.
Vấn đề gây nhức nhối cho người dân và chính quyền thành phố Biên Hòa trong nhiều năm qua.